Sau là lời cảnh tỉnh cho những ai nhẹ dạ cả tin, thích sống ảo, dễ trở thành con mồi cho những kẻ xấu lợi dụng trên mạng xã hội. Sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại về việc bị lừa đảo chiếm đoạt gần 1,2 tỷ đồng qua mạng xã hội.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh đã xác định được nhóm đối tượng gây án và tiến hành bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Sylvester Jiji Nimanu, quốc tịch Nigeria, hiện đang trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đinh Thị Thu Thủy, chú thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và Lê Thị Mai Trâm, chú quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Em biết một người nước ngoài hiện đang sinh sống tại Campuchia thì.
Trong thời gian đó khoảng tháng 4 thì người đó có liên lạc với em để mà trao đổi một số thông tin.
Cho em số điện thoại, địa chỉ của người bị hại để mà lừa người đó.
Để thực hiện các vụ lừa đảo qua mạng Facebook, chúng lập tài khoản Facebook kết bạn làm quen với những người phụ nữ Việt Nam.
Và giả vờ là doanh nhân muốn đầu tư vào Việt Nam.
Sau khi tạo sự tin tưởng, chúng nói sẽ gửi quà và tiền về cho người bị hại.
Và yêu cầu người bị hại chuyển tiền phí nhận quà, sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Với phương thức thủ đoạn nói trên, ổ nhóm tội phạm này đã thực hiện trót lọt 19 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên nhiều địa bàn cả nước như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Định, Kon Tum, Đồng Nai.
Với số tiền lên đến trên 9 tỷ đồng. Qua vụ án này thì là phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh cũng khuyến cáo người dân.
Đặc biệt là người sử dụng mạng xã hội là quá trình có mối quan hệ quen biết trên mạng xã hội và tìm hiểu về nhân thân, về lai lịch cụ thể từng người. Khi thực hiện các giao dịch chuyển tiền vào tài khoản thì là phải tìm hiểu rõ nhân thân lai lịch.

Đối tượng nói trên, xin liên hệ về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.